Ủy ban nhân dân quận 12 thành phố Hồ Chí Minh vừa phát đi thông báo cảnh báo về việc có cá sấu xuất hiện tại khu vực bến phà Phú Cường, tỉnh Bình Dương, giáp ranh với quận 12.
Ủy ban nhân dân quận 12 cho biết có nhận được công văn ngày 31 tháng 7 năm 2020 của Chi cục Kiểm lâm tỉnh Bình Dương về tin cá sấu xuất hiện tại khu vực bến phà Phú Cường, tỉnh Bình Dương.
Để bảo đảm an toàn tính mạng cho người dân tại khu vực sông Rạch giáp ranh bến phà Phú Cường.
Ubnd quận 12 đề nghị Ubnd các phường Thạnh Lộc, Thạnh Xuân, An Phú Đông tuyên truyền cảnh báo đến người dân biết về thông tin có cá sấu xuất hiện tại khu vực bến phà Phú Cường.
Để người dân cảnh giác, tránh trường hợp có thể xảy ra rủi ro do cá sấu tấn công.
Người dân nếu phát hiện cá sấu phải báo ngay với Ủy ban nhân dân địa phương để tổ chức bắt và xử lý theo quy định.